Thời gian qua, hình ảnh nữ điều dưỡng Đặng Thị Hạ của trung tâm cấp cứu A9, bệnh viện Bạch Mai.
Tiến hành hồi sức tim phổi, cứu sống một du khách người Ấn Độ bị ngừng tuần hoàn tại quán ăn ở Đà Nẵng.
Đã nhận được sự quan tâm đông đảo của người dân và cộng đồng mạng xã hội.
Chính vì thế, ngay trong sáng ngày 5 tháng 4 vừa qua, Phòng Công tác xã hội đã phối hợp với Trung tâm cấp cứu A9.
Và Viện Đào tạo Nghiên cứu Y Dược Bạch Mai tổ chức chương trình truyền thông giáo dục sức khỏe với chủ đề.
Hướng dẫn kỹ năng cấp cứu ngưng tuần hoàn tại cộng đồng nhằm nâng cao tỷ lệ người dân biết kỹ năng hồi sức tim phổi.
Tiến sĩ bác sĩ Trần Song Giang, trưởng phòng công tác xã hội, Bệnh viện Bạch Mai cho biết.
Qua sự việc nhân viên y tế cấp cứu kịp thời cho một trường hợp ngừng tim ngoài cộng đồng có thể thấy rằng.
Rất cần để phổ biến kiến thức về sơ cứu đúng cách cho người dân.
Hiện nay, ở các nước đang phát triển, người dân được hướng dẫn thực hành khá tốt về kỹ thuật này.
Các địa điểm công cộng cũng có trang thiết bị như máy sốc điện tự động để người dân sử dụng cấp cứu người gặp nạn.
Từ thực tế này, bệnh viện đã tổ chức chương trình hướng dẫn các kỹ thuật với mong muốn phổ biến rộng rãi.
Tới người dân về kỹ năng sơ cứu cơ bản trong những tình huống cần thiết.
Cũng tại buổi hướng dẫn, tiến sĩ bác sĩ Ngô Đức Hùng, khoa cấp cứu A9, Bệnh viện Bạch Mai.
Cũng đã cung cấp một số kiến thức cơ bản về sơ cứu và thực hành những tình huống cụ thể.
Chúng ta tiến hành các cái bước sơ cấp cứu như thế nào? Làm thế nào để chúng ta đảm bảo được an toàn cho mình?
An toàn cho người bị nạn và đảm bảo được hiệu quả trong quá trình mà chúng ta sơ cứu.
Thì chúng ta cần phải nắm vững được các bước tiến hành sơ cấp cứu giúp tôi.
Như vậy, các bước tiến hành chúng ta sẽ cần phải làm như thế nào?
Nó theo một cái công thức là D R A B C.
D là dangerous, là nguy hiểm.
Muốn làm gì thì làm.
Các anh chị phải.
Đánh giá cái mức độ nguy hiểm ở xung quanh giúp tôi.
Số lượng nạn nhân là bao nhiêu?
Môi trường có nguy hiểm với mình hay không.
Có khí độc, có điện giật, rò rỉ điện hay không.
Tiếp theo nữa, bước thứ hai là đánh giá cái
Ý thức hay còn gọi là đánh giá cái đáp ứng của người bị nạn.
Thứ ba, luôn luôn chú ý đến cột sống trong bất kể trường hợp bệnh nhân bị tai nạn nào ở ngoài cộng đồng.
Đặc biệt các cái vụ tai nạn có cơ chế là đầu di chuyển.
Ví dụ như là người đi xe máy, người đi xe đạp.
Các cái vụ tai nạn giao thông là cơ chế đầu di chuyển.
Thì luôn luôn chúng ta phải chú ý đến cái cột sống.
Luôn luôn phải cố định cột sống trong bất kể tình huống nào.
Cho đến khi nhân viên y tế đến và là gì? Loại trừ được nó.
Tiếp, chúng ta luôn luôn phải chú ý đến đường thở, nhịp thở và mạch.
Để chúng ta phát hiện sớm các cái dấu hiệu bệnh nhân ngừng thở.
Phát hiện sớm dấu hiệu bệnh nhân hôn mê và phát hiện sớm.
À, dấu hiệu.
Mất mạch, ngừng tim để chúng ta thực hiện các cái động tác.
Hồi sinh tim phổi cơ bản.
Tí nữa tôi sẽ giới thiệu cho tất cả chúng ta.
Như vậy, bước đầu tiên tôi xin mời hai phụ tá lên giúp tôi.
Bước đầu tiên, chúng ta phải đánh giá hiện trường.
Giả định là một trường hợp một nạn nhân đang
Thì bước đầu tiên chúng ta phải đánh giá hiện trường.
Nhìn xung quanh.
Nếu như mà chúng ta nghi ngờ đây là một vụ rò rỉ điện.
Thì ngay lập tức các anh các chị phải đi tìm cái cầu dao để.
À, ngắt điện giúp tôi.
Hai là gì?
Xem chân tay của chúng ta có nguy cơ bị gì?
Chạm vào các cái
Cơ thể nạn nhân hay không.
Tìm cách là gì?
Cách ly cái tay của chúng ta.
Khi an toàn rồi thì chúng ta sẽ gì tiếp cận đầu tiên.
Đấy là gì?
D là dextrose.
Nghĩa là gì?
Đánh giá mức độ nguy hiểm.
Sau khi mà chúng ta đảm bảo được cái môi trường an toàn rồi thì chúng ta sẽ tiếp cận người bị nạn là gì?
Response.
Đánh giá đáp ứng để xem họ có tỉnh hay không.
Tỉnh hay là bất tỉnh?
Và cái vị trí các anh chị nhớ là tiếp xúc ngang vai để làm sao nếu như người bị nạn người ta còn tỉnh thì người ta còn gì?
À, người ta thì không bị gì?
Xoay đầu quá nhiều.
Vỗ vai, gọi thật to 2 cho đến 3 lần.
Đấy là gì?
Nếu như mà không có đáp ứng gì.
Có nghĩa rằng là người bệnh gì bất tỉnh.
Còn nếu như mà tỉnh thì họ sẽ trả lời hỏi là anh tên là gì, ở đâu.
Anh đang bị làm sao thế?
Anh có biết anh đang nằm ở đâu không? Để gì?
Ai đánh giá cái sự tỉnh táo của họ thế nào?
Rồi, đấy là R.
Đánh giá gì? Response, đáp ứng.
Sau đó thì check tiếp A, B, C.
A là airway, là chúng ta kiểm tra đường thở.
Nếu người bệnh bất tỉnh, chúng ta ngay lập tức chúng ta sẽ tiếp tục bước tiếp theo là kiểm tra đường thở bằng cách là nâng cằm lên, ngửa đầu và mở miệng nạn nhân ra để chúng ta kiểm tra xem là đường thở có thông thoáng hay không.
Họ có bị ngạt sặc hay không, có ứ đọng đờm dãi hay không.
Và luôn luôn chú ý một cái tình huống là như lúc nãy tôi vừa mới nói là trong các cái trường hợp bệnh nhân bị tai nạn, đặc biệt là tai nạn cái tư thế đầu di chuyển, thì chúng ta luôn phải giữ cố định cột sống cổ.
Lúc đó chúng ta sẽ không nâng cằm và ngửa đầu như vừa rồi.
Mà lúc đó thì chúng ta hãy gì? Giữ cái cột sống cổ luôn luôn là để ở cái tư thế trung gian giống như bạn ấy vừa làm.
bạn đội chú làm
Về sơ cấp cứu bao giờ chúng ta cũng cần phải có sự trợ giúp.
Lúc này thì là lúc chúng ta cần phải có sự trợ giúp.
Tí nữa chúng ta sẽ biểu diễn từ đầu đến cuối cả một cái quy trình tiếp cận ban đầu.
Đây là tôi đang cắt thành từng bước một để cho chúng ta nắm rõ được là các bước thực hiện như thế nào đã.
sau khi kiểm tra đường thở rồi thì chúng ta sẽ kiểm tra breathing là sự thở

Bằng cách là chúng ta nghe, áp tai và chúng ta nghe và quan sát cái lồng ngực.
Xem là gì, có di động hay không.
Rồi chúng ta nghe xem là nếu như người bị nạn còn thở, người ta thở có khó khăn hay không.
Nghe thấy có tiếng rên hay không, hay là có ứ đọng đờm dãi hay không.
Nếu như mà người ta có ứ đọng ấy.
Mà thở khọc khọc khọc khọc khọc như thế này có nghĩa rằng là đang có dịch rất là nhiều ở vùng hầu họng.
Và có nguy cơ là các chất dịch đấy sặc vào trong phổi.
Chính thế cho nên là chúng ta sẽ phải đưa họ về cái tư thế an toàn.
Cái đó thì tí nữa chúng ta sẽ thực hiện sau.
Bước tiếp theo nữa là chúng ta phải kiểm tra mạch để xem mạch có còn hay không.
Mạch thì sẽ có hai vị trí mạch mà chúng ta kiểm tra.
Đấy là vị trí mạch lớn ở cơ thể gồm có mạch cảnh.
Thứ hai nữa là mạch bẹn.
Một trong hai vị trí.
Và cái thời gian bắt mạch phải tối khoảng gì? 10 giây.
Lúc nào các anh chị phải đảm bảo ít nhất là gì? 10 giây đồng hồ để tránh gì? Sai sót.
Và cái vị trí bắt mạch là cái vị trí mạch cảnh ở đây.
Là cái vị trí ngang với cả cái sụn giáp.
Các anh chị có thể tự kiểm tra.
Ngửa cái cổ lên.
Sau đó chúng ta sờ hai ngón tay vào đúng cái vị trí của cái sụn giáp hay gọi trái khế đấy.
Và chúng ta đẩy dần sang phía bên phải hoặc là bên trái.
Và nó vướng ở chỗ nào thì đúng vị trí mạch ở chỗ đấy.
Chúng ta chỉ cần ấn sâu tay một tí là thấy mạch đập.
Và gì? Cái động tác A, B, C là thực hiện cùng một lúc.
Lúc nãy là tôi đang tách bạch ra.
Như vậy, chúng ta kiểm tra đường thở xong.
Kiểm tra mạch.
Và gì? Nghe cái hơi thở là gì?
Chúng ta làm cùng một lúc.
Nâng cằm ngửa đầu.
Kiểm tra đường thở.
Và nhìn, thời gian thì không nên quá 10 giây.
Để chúng ta xác định được xem là gì?
Còn thở không?
Mạch còn hay không.

Tình huống xảy ra.
Có 3 tình huống xảy ra.
Tình huống thứ nhất là gì?
Người bị nạn vẫn còn gì? Tỉnh.
Và vẫn thở được.
Việc đó thì.
Việc của chúng ta là.
An ủi người bị nạn.
Hỏi han họ ở đâu?
Họ bị làm sao?
Họ bị như thế nào.
Và họ có cần giúp đỡ gì hay không?
Và chúng ta sẽ gì? À, hỏi thông tin.
Và giúp sau đó.
Tiếp theo nữa là gì? Chúng ta kiểm tra.
Trên cơ thể của họ xem có các cái vết thương nào.
Cần phải hỗ trợ hay không.
Nếu không, tất cả mọi thứ đều ổn.
Chúng ta sẽ giúp đưa họ về cái tư thế.
Khiến cho người bệnh cảm giác thoải mái nhất.
Như vậy đây là các cái tư thế.
Người ta gọi là tư thế gì? Hồi phục.
Đấy là tình huống thứ nhất.
Tình huống thứ hai là người bị nạn.
Không tỉnh nghĩa là bất tỉnh.
Đánh giá, vỗ vai.
Không trả lời, không biết tí nào cả.
Thì lúc đó thì cái nguy cơ lớn nhất.
Của những cái người bị bất tỉnh.
Nhịp tim, nhịp thở thì vẫn còn.
Ví dụ trong trường hợp mà.
Một người bị đột quỵ.
Tai biến mạch não chẳng hạn.
Ở trong gia đình các anh chị có người già.
Tự nhiên đột một cái thì thấy các cụ gì.
Đang ngồi tự nhiên là ý thức gì? Xấu đi.
Và như vậy những cái trường hợp đó thì sao?
Những trường hợp bệnh nhân bị hôn mê thì thường là.
Sẽ cái nguy cơ sặc vào phổi.
Rất là cao.
Họ không còn khả năng bảo vệ đường thở nữa.
Như vậy, cái nhiệm vụ của người sơ cứu của chúng ta.
Là làm gì nhỉ?
Đưa họ về tư thế an toàn.
Để tránh cho.
Gì? À, các cái đờm dãi tiết ra nó không chạy vào.
Trong phổi, giúp cho người bệnh gì thở.
Dễ dàng hơn. Thì cái tư thế.
Gọi là người bị nạn.
Hôn mê nhưng vẫn còn thở, vẫn.
Còn nhịp tim, đó là tư thế.
Nằm nghiêng an toàn. Để nếu như.
Mà các cái chất dịch có tiết ra thì gì?
À, nó chảy ra ngoài chứ không chảy vào.
Trong đường thở nữa.
Đấy, một tình huống.
Bệnh nhân hôn mê thì chúng ta cũng tiếp cận như vậy.
Kiểm tra cái ý thức xem.
Không tỉnh. Chúng ta sẽ kiểm tra.
Cái nhịp thở, cái đường thở.
Và kiểm tra mạch.
À, nếu vẫn còn, chúng ta sẽ đưa.
Người bị nạn về tư thế.
Nằm nghiêng an toàn.
Tư thế nằm nghiêng an toàn chính là cái tư thế.
Mà gì đầu nằm nghiêng về một phía.
Và nếu như chúng ta làm đúng kỹ thuật.
Thì hoàn toàn một người nặng khoảng 20 kg.
Có thể giúp đưa.
Một người nặng khoảng hơn 100 kg về.
Tư thế nằm nghiêng an toàn hết sức là dễ dàng.
đương nhiên là những cái này
Nó là kỹ năng, cho nên là.
Những cái buổi như thế này chỉ mang tính chất là để biểu diễn.
Còn để mà chúng ta làm được.
Thật tốt, thành thạo.
Thì phải có các cái khóa học.
Và rất là hy vọng là các anh các chị theo dõi.
Cái buổi ngày hôm nay sau này.
Bệnh viện Bạch Mai sẽ hỗ trợ.
Để tạo các cái khóa đào tạo liên quan đến.
Cái kỹ năng về sơ cấp cứu này.
Thì chúng ta cùng đăng ký tham gia.
Tôi sẽ sẵn sàng tôi hỗ trợ.
Để cho chúng ta biết được các cái động tác cụ thể.
Chúng ta thực hiện ở trên người.
Đóng vai như thế nào?
để chúng ta có cái cảm giác của cái tay ra làm sao.
Đương nhiên, nếu như mà chúng ta đưa.
Người bị nạn về cái tư thế đúng.
Thì chính cái người đóng vai sẽ có cảm giác rất là thư giãn.
Nó giống như là một cái giấc ngủ nằm ấy.
Toàn bộ cơ nó giãn ra.
Và tất cả các cái.
Cái vị trí tì đè trong cơ thể.
Nó không bị gì? Chèn lên nhau.
Và không chèn lên các cái mạch máu.
Nó sẽ không cản trở cái sự lưu thông của máu.
Và vẫn đảm bảo được là cái đường thở.
Luôn luôn là thẳng.
Đấy là tình huống thứ hai.
Tình huống thứ ba.
Tình huống thứ ba là.
Người bị nạn bất tỉnh, mất mạch.
Không còn thở nữa.
Thì lúc đó là ngay lập tức là gì?
Chúng ta sẽ phải khởi động cái quy trình.
Gọi là quy trình cấp cứu ngừng tuần hoàn.
Hay còn gọi là hồi sinh tim phổi cơ bản.
Để thực hiện được các động tác hồi sinh tim phổi cơ bản.
Có lẽ là chúng ta sẽ.
Tôi phải xin phép là sử dụng mô hình.
Và tôi lại phải note lại.
Trong lúc mà các cái.
Hỗ trợ, các bạn hỗ trợ.
Hỗ trợ cho tôi thì luôn luôn chúng ta.
Tôi lại phải nhắc lại.
Trong tất cả các quá trình mà chúng ta thực hiện.
Sơ cứu ở trên người bệnh.
Bao giờ chúng ta cũng cần phải có.
Người trợ giúp. Các anh chị nhớ một mình chúng ta.
Không bao giờ chúng ta có thể làm được.
Bao giờ cũng sẽ cần phải có người trợ giúp.
Và khi gọi người trợ giúp.
Chúng ta sẽ phải có hai cách gọi trợ giúp.
Cách thứ nhất.
Gọi gì? Điện thoại.
Nếu như chúng ta có một mình.
Bấm số kiểm tra.
Điều gì đang xảy ra?
Bị như thế nào?
Sau đó chúng ta sẽ bấm số 115 để chúng ta thông tin.
Như vậy khi thông tin chúng ta phải thông tin như thế nào?
Chúng ta là ai?
Tôi là ai, bao giờ cũng phải xưng danh mình trước.
Tôi đang gọi.
Đến từ số điện thoại nào.
Phải trả lời câu hỏi thế nào.
Điều gì đang xảy ra?
Có bao nhiêu nạn nhân?
Mức độ tổn thương như thế nào.
Môi trường có nguy hiểm hay không.
Bởi vì nếu như gì?
Cái người tiếp nhận thông tin người ta cần phải biết rõ được là cái.
Môi trường nguy hiểm như thế nào.
Có bao nhiêu nạn nhân, già trẻ bao nhiêu.
Càng thông tin cụ thể bao nhiêu thì.
Chuẩn bị các cái dụng cụ cấp cứu ban đầu.
Càng tốt bấy nhiêu.
Như vậy sẽ tránh được cái bối rối.
Và tránh cái việc là thiếu.
Thiếu sót trong cái quá trình mà.
Trong cái môi trường bị đông nạn nhân.
Hoặc là những cái trường hợp tình huống tai nạn đặc biệt.
Tiếp theo nữa.
Bao giờ chúng ta.
Cũng phải đưa một cái thông tin là.
Cái vụ tai nạn diễn ra ở đâu.
Nếu như mà không nhớ rõ.
Cái địa chỉ cụ thể.
Thì chúng ta phải mô tả cái gì ạ?
Các cái dấu hiệu để cho mọi người nhận biết được.
Ví dụ như ở các cái nút giao gần nhất.
Hoặc là cái tòa nhà nào gì.
Dễ nhìn thấy nhất.
Đấy là nguyên tắc gọi 115.
Còn trong tình huống đang đông người như thế này.
Thì bao giờ chúng ta cũng sẽ phải gọi.
Người hỗ trợ.
Muốn gọi người hỗ trợ thì không thể nào mà chúng ta gọi vu vơ được.
Anh ơi giúp tôi với, chị ơi giúp tôi với.
Bởi vì là chúng ta luôn luôn có tâm lý chối bỏ.
Nếu mà chúng ta gọi vu vơ như vậy.
Thì tất cả mọi người đều.
Cho rằng là.
À, mình bị chừa, gọi là họ chừa mình ra rồi.
Thế cho nên là sẽ không ai giúp đâu.
Chính thế cho nên là gì?
Nhìn gọi gì cụ thể.
Ai, đến giúp cái gì?
Anh giữ giúp tôi cái đầu bệnh nhân.
Anh gọi giúp, bấm số 115.
Gọi giúp tôi.
Nào, bây giờ.
Lại quay trở lại cái tình huống.
Là tình huống thứ ba, là cái tình huống hôm nay chúng ta quan tâm.
Đó là người bị nạn.
Mất mạch, mất ý thức.
Nào, em hãy thực hiện các cái động tác ban đầu tiên.
Từ tiếp cận ban đầu.
Đấy, khi chúng ta nhìn thấy một nạn nhân bị mất ý thức.
Ngay lập tức là việc đầu tiên chúng ta quan sát cái hiện trường.
Để xem là.
Có an toàn cho mình hay không.
Để chúng ta gì?
Đến để tiếp cận.
Và khi mà an toàn rồi, chúng ta đến tiếp cận nạn nhân.
Bao giờ tôi phải nhắc lại này.
Tiếp cận gì ở tư thế là ngang vai.
Vị trí ở ngang vai.
Sau đó thì vỗ vai.
Đánh giá ý thức.
Việc đầu tiên.
Kiểm tra ý thức.
Thứ hai là gì?
Kiểm tra đường thở.
Kiểm tra đường thở xem có đường thở hay không.
đường thở có thông thoáng hay không
Nếu như có đờm dãi thì chúng ta gì?
À, lấy đờm dãi ra.
Và đương nhiên.
Luôn luôn phải chú ý bảo vệ cái gì ạ?
Cái tay của mình.
Tiếp theo nữa là chúng ta gì?
Kiểm tra sự thở và kiểm tra mạch.
Thời gian 10 giây.
Bệnh nhân ngừng tim.
Trước khi chúng ta thực hiện các động tác.
Cấp cứu đầu tiên.
Chúng ta sẽ phải gọi người hỗ trợ.
Luôn luôn là phải có.
giúp người mua đường thở

Gì? Như vậy là gì? Người.

Giúp gì? À, mở đường thở.
Tiếp theo chúng ta sẽ thực hiện.
Các cái quy trình hồi sinh tim phổi cơ bản.
Giống như là cái clip.
Của bạn Hạ.
điều dưỡng của trung tâm cấp cứu a chín
Mà các anh các chị xem ở trên mạng.
Đầu tiên, chúng ta phải xác định vị trí.

thứ hai là khởi động đường thở của mình
Hoa.

Ở giữa xương ức và đường giao.
Giữa điểm nối hai núm vú.
Chúng ta đặt tay lên.
Tư thế thì chân quỳ.
Cái trục tay của chúng ta.
Vuông góc với lồng ngực của nạn nhân.
Nhưng chú ý rằng là gì, chúng ta.
Không đè cả thân mình lên trên.
Lồng ngực mà chúng ta đặt tay lên thôi.
Với tư thế là vuông góc.
Sau đó chúng ta thực hiện động tác ép tim.
Là dùng lực của thân mình.
Ấn xuống làm cho lồng ngực lún xuống.
Ít nhất 5 cm.
Và sau đó thì gì? Nhả ra.
Làm như vậy.
Một cách tuần tự với tần số 100.
một trăm linh đến một trăm hai mươi lần
Và chúng ta ép đến.
Khi nào F 30 lần.
Và chúng ta vừa ép.
Chúng ta vừa đếm.
Vừa ép vừa đếm.
Cho đến gì?
Như vậy tiêu chuẩn.
Của một cái nhịp ép tim.
Là gì? Ép nhanh.
Mép đúng.
Ép nhanh là 100 đến 120 lần một phút.
Ép mạnh là lồng ngực lún xuống 5 cm.
Và ép đúng là phải gì?
Đúng vị trí.
Nếu như mà chúng ta ép nhầm vị trí.
Hoàn toàn có thể làm cho lồng ngực.
Của nạn nhân bị biến dạng.
Đôi khi ở những người già.
Chẳng hạn có thể bị gãy xương.
Như vậy là phải ép đúng.
Sau khi 30 lần thực hiện.
Lần ép tim rồi.
Thì chúng ta sẽ.
Thực hiện hai lần.
Hỗ trợ hô hấp.
Bằng cách là gì? Hà hơi thổi ngạt.
Bằng cách là hít một hơi thật sâu.
Vào trong phổi.
Sau đó thì thổi vào gì miệng của nạn nhân.
Để cho lồng ngực nở ra.
Sau khi thực hiện hai lần.
Hà ơi thổi ngạt xong.
Chúng ta lại tiếp tục thực hiện gì?

Là hồi sinh tim phổi cơ bản.
Là một chuỗi các động tác.
Bao gồm có ép tim.
Và hỗ trợ hô hấp.
Thực hiện tuần tự liên tục liên tục.
Với tỷ lệ là 30 lần ép tim.
Và 2 lần hỗ trợ hô hấp.
Cho đến khi nào?
Chúng ta thực hiện cho đến khi nào?
Chúng ta sẽ thực hiện cho đến khi có sự xuất hiện.
Của nhân viên y tế hoặc là.
Gì?

Hoặc là gì, nhịp mạch quay trở lại.
Cái nguyên nhân gây ra ngừng tim.
Thì có rất nhiều các nguyên nhân khác nhau.
Rất rất nhiều.
Và các anh chị có biết là
Các cái động tác chúng ta ép tim này.
Nhằm mục đích gì không?
Động tác này không nhằm mục đích.
Giúp cho tim đập lại.
Mà động tác này giúp gì ạ?
Lồng ngực lún xuống một cách thụ động.
Để cho cái quả tim ấy, nó đang ngừng đập.
Nó bị ép lại một cách thụ động để nó tống.
Cái máu ở trong nó lên trên não.
Cả các động tác của chúng ta này.
Nhằm mục đích là đẩy máu lên não.
Để giúp cho tế bào não.
Duy trì được sức chịu đựng lâu nhất.
Có thể cho đến khi nào.
Cái nguyên nhân gây ra ngừng tim được sửa chữa.
Ví dụ cầu thủ Eriksen.
Trong Euro năm 2020 vừa rồi.
Anh ấy đang chạy ở trên sân.
Đột một cái thì xuất hiện là.
Rối loạn nhịp và ngừng tim.
Ở trên sân.
Và tất cả mọi người tham gia cấp cứu ngừng tuần hoàn cho anh ấy.
Bằng các cái động tác cơ bản như thế này.
Bao gồm hỗ trợ hô hấp và gì?
Ấn vào ngực, ép tim.
Sau đó thì anh ấy được sốc điện.
Anh ấy được phát hiện ra.
Một cái rối loạn nhịp và sốc điện.
Sử dụng máy sốc điện.
Để khử cái rung đấy đi.
Và nhịp tim anh trở lại bình thường.
Nhưng phải có những cái động tác cơ bản đấy.
Để giúp cho tế bào não nó được duy trì cấp máu liên tục.
Thì anh mới tỉnh lại được hoàn toàn.
Hoặc như trường hợp mà.
Cái bệnh nhân.
Người nước ngoài.
Ở Đà Nẵng vừa rồi.
Là có thể.
Bác ấy có tiền sử bị bệnh lý tim mạch từ trước.
Và bác ấy có một cái rối nhiễu về.
Nhịp tim lúc đó.
Thế là mất ý thức.
Tại vì tim nó không tống máu lên trên não được.
Thì ngay lập tức là gì? À, cái ý thức mất luôn.
Và rất là kịp thời là được.
Thực hiện các cái động tác hồi sinh tim phổi cơ bản.
Là gồm có ép tim.
Chính thế cho nên là cái tế bào não luôn luôn được.
Cái duy trì tưới máu.
Để mà rất may mắn là cái rối nhiễu đấy.
Nó là rối nhiễu tạm thời và nhịp.
Nó lại quay trở lại được.
Và khi nhịp tim nó quay trở lại được thì sao?
Tế bào não không bị tổn thương do thiếu máu.
Chính thế cho nên là bệnh nhân lại tỉnh táo hoàn toàn.
Đây là một trường hợp cực kỳ may mắn.
Nhưng mà cũng phải nhờ.
Cái sự nỗ lực của những cái bàn tay mà làm chuẩn.
Thì mới cứu được.
Các cái tế bào não không bị tổn thương.
Nếu như câu chuyện nó xảy ra ở một cái.
Cái.
Chỗ khác mà những cái người tham gia.
Không có các cái kỹ năng về cấp cứu ban đầu.
Hoàn toàn họ.
Cái tế bào não của họ có thể là bị tổn thương.
Không có khả năng hồi phục.
Đấy là câu chuyện nó rẽ hẳn.
Hoàn toàn theo một cái hướng hoàn toàn khác.
Chính thế cho nên là các cái kỹ năng.
Cấp cứu cơ bản.
Nó không khó một tí nào cả.
Nhưng mà nếu như chúng ta nắm được các cái
Nguyên tắc như.
Tôi vừa mới chia sẻ cho chúng ta.
Thực ra để mà làm được cái này.
Chúng ta sẽ phải thực hiện rất rất nhiều.
Làm rất nhiều.
Thì chúng ta mới có cái cảm giác của cái tay được.
Chính thế cho nên là.
Những cái buổi ngày hôm nay tôi rất là muốn.
Là tạo ra một cái cảm hứng cho tất cả mọi người.
Để mọi người cùng tham gia.
Mọi người cùng tìm hiểu về.
Cái kỹ năng này.
Sau đó thì chúng ta sẽ đăng ký các cái khóa học.
Liên quan đến các cái kỹ năng.
Sơ cấp cứu cơ bản.
Để mà biết đâu đấy.
Tôi hy vọng là nó không cần phải sử dụng.
Ở xung quanh mình.
Nhưng biết đâu đấy một lúc nào đó.
Một ai đó ở xung quanh chúng ta.
Gặp một cái tình huống khẩn cấp nào đó.
Liên quan đến vấn đề về sức khỏe.
Thì chúng ta có các cái kỹ năng.
Và chúng ta đã có những cái sự hiểu biết.
Để chúng ta giúp đỡ họ.
Thì biết đâu đấy, một ngày nào đó.
Thì chúng ta lại trở thành người hùng trong gia đình mình.
Cái quy trình.
Sơ cấp cứu ban đầu.
Nó theo các cái bước.
Tuần tự như vậy.
Và rất cảm ơn.
Hai trợ lý đã hỗ trợ cho tôi.
Các cái động tác cơ bản đầu tiên.
Để cho chúng ta thấy là.
Ô, nó thú vị như thế nào?
Bây giờ thì.
Xin mời mọi người đang ngồi ở dưới này.
Có vẻ mọi người cũng đang rất là quan tâm.
Ai có muốn trải nghiệm về
Cái động tác.
Cấp cứu đầu tiên.
Rồi tìm hiểu sơ qua về.
Về các cái bước.
Sơ cứu cơ bản ban đầu.
Tiếp cận nạn nhân ban đầu thì có thể.
Lên trên này để
Chúng tôi sẽ hỗ trợ.
Xin mời tất cả mọi người ạ.
Và các câu hỏi của các anh các chị.
Có thể trong lúc mà chúng ta.
Cùng trải nghiệm như thế này.
Thì các câu hỏi của mọi người xung quanh ở đây.
Hoặc là các bạn tham gia livestream.
Xem livestream có thể đặt câu hỏi.
Để ban tổ chức chuyển cho tôi.
Trong khả năng của tôi có thể trả lời được.
Cái gì cho các anh các chị ngay lập tức.
Tôi sẽ trả lời.
Xin mời ạ.
Vâng ạ, mời chị ạ. Vâng ạ.
Các bạn sẽ, hai bạn đâu rồi? Hai bạn sẽ.
Mỗi bạn sẽ phụ trách một bộ mô hình.
Và sẽ làm nhiệm vụ là.
Hỗ trợ hướng dẫn cho.
Cho người các anh các chị tham gia.
Còn trong lúc mà mọi người
Thử các anh chị cứ thoải mái đi.
Tại vì là đây là những cái buổi mà chúng ta trải nghiệm.
Cái động tác tay của chúng ta như thế nào.
Nó sẽ có những cái bối rối.
Có những cái thứ mà nó chưa được thành thạo.
Nhưng mà những cái động tác đầu tiên đó sẽ giúp cho chúng ta.
Cảm nhận được tốt hơn và biết đâu đấy.
Là các anh chị lại có cảm hứng muốn tìm hiểu sâu hơn về.
Kiến thức về sơ cấp cứu.
Thế anh chị có thể đọc cuốn sách 3 phút sơ cứu của tôi.
Xin cảm ơn.
Tất cả mọi người ạ.
Hôm nay nó là cái buổi hết sức là.
Tóm lược và tóm gọn lại cái nội dung.
Quy trình về sơ cấp cứu, nhưng mà tôi nghĩ rằng là.
Nó cũng khá là đầy đủ cho tất cả mọi người.
Và để mà chúng ta hiểu biết hơn.
Tốt hơn về các cái kỹ năng về sơ cấp cứu.
Có lẽ là phải có nhiều buổi hơn nữa.
Chứ không phải là gói gọn trong một buổi ngày hôm nay.
Xin mời câu hỏi của tất cả mọi người ạ.
Và em cứ hướng dẫn chị đi.
Mọi người có thể gửi các cái câu hỏi qua.
Chương trình livestream để.
Để bộ phận
Hỗ trợ gửi cho tôi sẽ trả lời.
Cho các anh các chị ạ.
Mạch máu các anh chị nhớ.
Nó nằm ngay.
Nó nằm hơi sâu ở phía dưới.
Của cái cơ gọi là cái cơ ức đòn chũm.
Nó nằm nối ở giữa.
Cái góc hàm của chúng ta với cả cái hõm cổ.
Và nó nằm đường đi chéo như thế này.
Chính thế cho nên là nếu như mà chúng ta.
Đặt ngay cái tay của chúng ta lên thì thường là.
Chúng ta sẽ đặt lên trên khối cơ.
Và đôi khi là nhầm, không sờ thấy được.
Chính thế cho nên là một trong những cái mẹo để cho chúng ta nhớ.
Là chúng ta dùng hai ngón tay đặt vào.
Vị trí của cái sụn giáp.
Lá trái khế ở cổ đấy ạ.
Và chúng ta di chuyển sang hai bên.
Nó khoảng độ 3 cm.
Và nó cái đầu ngón tay của chúng ta.
Vướng ở chỗ nào thì cái mạch nó sẽ nằm ngay.
Ở phía dưới đó.
À, sờ thấy rồi đúng không ạ?
Cái bước đầu tiên bao giờ cũng thế.
Là phải quan sát hiện trường để xem là cái hiện trường.
An toàn hay không, an toàn cho chúng ta hay không.
Cái thứ hai là luôn luôn các anh chị nhớ nó phải.
Bảo vệ mình, bảo vệ cái tay của mình trước.
Thứ ba là lúc đó khi mà.
Mọi thứ an toàn rồi chúng ta mới tiếp cận.
Nạn nhân, người bị nạn.
Và khi tiếp cận, đầu tiên đánh giá.
Xem ý thức thế nào.
Thứ hai, kiểm tra gì?
Xem là có đường thở có.
Thông thoáng hay không, ứ đọng đờm dãi hay không.
Kiểm tra sự thở.
Xem là thở có khó khăn hay không hay là ngừng thở.
Và cuối cùng nữa là kiểm tra mạch.
Là xem mạch còn hay là mất.
Như vậy tôi lại tóm lược lại.
Là có ba tình huống xảy ra.
Tình huống thứ nhất là người bị nạn vẫn còn tỉnh.
Vẫn trả lời được.
Thì chúng ta sẽ giúp đưa người bị nạn về cái
Mà người bị nạn cảm thấy dễ chịu nhất.
Để chờ nhân viên y tế đến.
Đấy là người ta gọi là tư thế hồi phục.
Tình huống thứ hai là người.
Bị nạn hay nạn nhân bất tỉnh.
Nhưng mà vẫn còn nhịp thở, vẫn còn mạch.
Lúc đó nhiệm vụ của chúng ta là phải bảo vệ đường thở.
Cho họ để tránh họ sặc vào phổi.
Bằng cách là đưa họ về tư thế nằm nghiêng an toàn.
Nếu như không có.
Chấn thương gì về cột sống.
Tình huống thứ ba.
Ngừng thở, mạch mất.
Thì chúng ta sẽ thực hiện quy trình.
Hồi sinh tim phổi cơ bản.
Bằng cách là gì? Hai động tác.
Ép tim và hỗ trợ hô hấp luân phiên.
Có một điều, có một người hỏi rằng là.
Thế nếu như vì một lý

Tôi không hỗ trợ hô hấp cho người bị nạn.
Bởi vì tôi gặp một người xa lạ.
Tôi không biết là câu chuyện xảy ra như thế nào.
Bây giờ nếu hô hấp miệng miệng như thế.
Tôi có nguy cơ gì không?
Đương nhiên, sẽ có nguy cơ.
Như tôi vừa nói là đảm bảo tính gì? An toàn.
Chính thế cho nên là.
Vì một lý do nào đó.
Chúng ta không hỗ trợ hô hấp được cho người bị nạn.
Thì các động tác ép tim đơn thuần như.
Như chúng ta vừa chứng kiến.
cũng đã rất có hiệu quả.
Và để mà hô hấp miệng miệng.
Luôn luôn là chúng ta sẽ phải có những bộ phận bảo vệ.
Là ở trong các bộ first aid kit.
Là các bộ sơ cấp cứu.
Bao giờ cũng có các cái bộ mặt nạ.
Để khi chúng ta muốn hà hơi thổi ngạt.
Chúng ta sử dụng cái mặt nạ đó để tránh.
Các cái chất dịch của người bị nạn.
Của nạn nhân.
Dính vào chúng ta.
Cột sống cổ. Có.
Câu hỏi ở trên.
nghựa của lên
Livestream ạ.
Thầy cho hỏi là.
Có bệnh nhân bị gãy cột sống cổ.
Mà bất tỉnh.
Thì mình có ngửa cổ lên thổi ngạt hay không?
Hay chỉ ép tim ạ?
Trong trường hợp.
Người bị nạn bị chấn thương đốt sống cổ.
Thì chúng ta cố gắng giữ trục đốt sống cổ.
Ở tư thế trung gian.
Có nghĩa rằng là.
Không ngửa đầu tối đa như trường hợp.
Một người bình thường.
Chúng ta sẽ cần phải có người hỗ trợ để giữ cho cái trục cột sống cổ luôn luôn thẳng.
Bởi cái quá trình chúng ta ép tim cấp cứu ngừng tuần hoàn là một cái tác động lực lên trên lồng ngực của người bị nạn.
Chính thế cho nên sẽ có nguy cơ là bị di lệch đầu.
Chính thế luôn luôn chúng ta phải chú ý phải có người hỗ trợ.
À, cố định.
Cái trục cột sống cổ trước khi chúng ta làm bất kể điều gì ạ.
Dạ, xin cảm ơn bạn.
Câu hỏi rất là hay.
Dạ, câu hỏi tiếp theo là bệnh nhân có ngừng thở nhưng đường thở có nhiều dịch thì xử lý như thế nào?
Trong trường hợp nạn nhân ngừng thở có nghĩa rằng là ngừng tuần hoàn rồi.
Lúc đó thì chúng ta sẽ phải ưu tiên cấp cứu CPR, cấp cứu ngừng tuần hoàn cho người bị nạn trước.
Và cái quy trình cấp cứu ngừng tuần hoàn là như các bạn biết.
Chắc là các bạn, rất nhiều bạn đã tìm hiểu là quy trình C A.
B nghĩa là gì?
C là circulation, là chúng ta tập trung vào để gì? Hỗ trợ cho tim mạch trước.
Rồi A, sau đó mới đến gì?
A là airway rồi breathing.
Như vậy, trong trường hợp người bị nạn có ứ đọng đờm dãi rất nhiều, ngừng thở.
Mà có ngưng tuần hoàn thì chúng ta sẽ phải ưu tiên gì?
À, ép tim trước đã.
Sau đó thì chúng ta sẽ gì? Lấy sạch các cái chất dịch và các cái chất tiết của người bị nạn.
Nhờ một người nào đó làm.
Các bạn nên nhớ rằng là trong bất kể một tình huống khẩn cấp nào cả.
Một mình bạn không làm được mà chúng ta luôn luôn cần phải có sự trợ giúp là vì vậy.
Các nhà báo hội trường có câu hỏi nào không ạ?
Bị chấn thương đốt sống cổ.
Đối với cả những người mà không phải là bác sĩ.
Câu hỏi này rất hay và trong tất cả các chương trình về sơ cấp cứu.
Mọi người đều hỏi câu hỏi này.
Nhiệm vụ của chúng ta không cần phải xác định là người bị nạn có chấn thương đốt sống cổ hay không.
Mà chúng ta hãy nhớ là các cái nguyên tắc, tất cả các vụ tai nạn có.
Có cái cơ chế đầu di động hoặc là các tai nạn giao thông.
Các anh chị cứ tạm coi bệnh nhân bị chấn thương đốt sống cổ trước đã. Coi.
Coi hết tất cả những cái trường hợp tai nạn là có chấn thương đốt sống cổ.
Để gì chúng ta xử trí.
À, đấy người ta gọi là đa chấn thương, chấn thương kép.
Là bệnh nhân ngừng tim nhưng có gì? Các cái tổn thương xương khớp ở bên ngoài.
Thì chúng ta nên nhớ nếu như chúng ta không thực hiện các cái động tác hồi sinh tim phổi cơ bản.
Thì nạn nhân làm sao ạ? Sẽ chết.
Chính thế cho nên là với những cái tổn thương đa chấn thương như thế này.
nếu người có tổn thương xương khớp ở bên ngoài
Ngưng tim thì chúng ta vẫn cứ ép tim.
Có một số bạn lại hỏi rằng nếu có cái vết thương ngực mà nạn nhân ngừng tim thì ép tim được không?
Ép quá đi chứ.
Bởi vì cứ ngừng tim bất kể tình huống nào là chúng ta sẽ phải cấp cứu ngừng tuần hoàn trước.
Bởi vì nếu như chúng ta không làm thì đương nhiên là nạn nhân sẽ chết ạ.
Em muốn hỏi là nếu bệnh nhân mà ngã xong bị dập nội tạng thì sao?
Thì ép như thế có ảnh hưởng gì không?
Đương nhiên là sẽ có ảnh hưởng.
Nhưng mà nếu như mà chúng ta không làm thì nạn nhân chết.
Bây giờ chúng ta sẽ phải lựa chọn.
Với những trường hợp đó là tối khẩn cấp thì chúng ta không cần phải chú ý đến những gì khác.
Nếu có ngừng tim là chúng ta sẽ phải gì? Cố gắng thực hiện các cái động tác hồi sinh tim phổi cơ bản.
Sau đó thì chúng ta vừa làm, chúng ta sẽ phải vừa gọi người hỗ trợ.
Sớm nhất có thể để kiểm soát các cái chấn thương kèm theo nếu có.
Trẻ con và người lớn, các động tác giống hệt như nhau.
Tất cả các động tác đó các anh chị nhớ là nhằm mục đích.
Duy nhất là đẩy giúp cho cái tim hoạt động một cách thụ động để đẩy máu lên trên não.
Thì dù trẻ em hay người lớn thì các động tác đó giống nhau.
Nó chỉ khác nhau là cái kích thước của trẻ em thì nó bé hơn, nhỏ hơn người lớn và cân nặng nhẹ hơn.
Chính thế cho nên là cái lực ép nó sẽ nhẹ hơn.
Và cái cách ép tim cho trẻ em nó cũng sẽ hơi khác một chút chút thôi so với người lớn.
Và cái đó thì nếu muốn thì các anh chị muốn tìm hiểu, chúng ta có thể đi học các cái buổi về sơ cấp cứu.
Trong đó thì có cấp cứu ngừng tuần hoàn cho người lớn và cấp cứu ngừng tuần hoàn cho trẻ em.
Nhưng đa phần nếu như cho người lớn mà chúng ta thành thạo thì cho trẻ em thì chúng ta làm được rất tốt.
Vâng ạ, có hai câu hỏi trên livestream ạ.
Bác sĩ Hùng cho hỏi nếu còn mạch nhịp đập nhẹ nhỏ thì có cần ép tim hay không?
Câu hỏi thứ hai, thầy cho em hỏi, người bị chấn thương xương chậu thì cần làm gì để chống sốc tại chỗ cho bệnh nhân?
Có hai câu hỏi.
Câu hỏi thứ nhất là nếu như mạch mà còn.
Nhẹ và nhỏ có nghĩa rằng là gì? Tim vẫn còn đập.
Mà nếu như tim vẫn còn đập thì không có lý do gì chúng ta thực hiện hồi sinh tim phổi làm gì.
Bởi vì mục đích của chúng ta là làm cho gì? Cái tim đập một cách gián tiếp để tống máu lên não.
Trong trường hợp này tim đập vẫn còn.
Chính thế cho nên là chúng ta không làm động tác đó.
Và chúng ta sẽ phải xác định xem là nếu như bệnh nhân rơi vào tình trạng sốc.
Mất máu nhiều, mạch nhanh nhỏ nhiều thì lúc đó chúng ta sẽ phải đưa bệnh nhân về tư thế.
An toàn.
Dành cho bệnh nhân sốc.
Đó là tư thế.
À, chân cao.
Gác chân cao, nằm đầu thấp.
Gác chân cao để gì? Tăng cường lượng máu lên não.
Câu hỏi thứ hai là câu hỏi dành cho người bị nạn.
Nạn nhân bị chấn thương xương chậu, vỡ xương chậu.
Thì cũng giống như nguyên tắc của chấn thương xương khớp.
Đó chính là gì? Giảm đau bao giờ cũng là quan trọng nhất.
Chấn thương xương chậu đấy là một cái xương dẹt và gây chảy máu rất nhiều.
Những trường hợp đó giảm đau một cách tốt nhất đấy chính là gì?
Cố định, nằm yên.
Đừng gì di chuyển.
Đừng di chuyển người bị nạn.
Và chúng ta chỉ được di chuyển khi chúng ta đặt họ lên trên một cái nền ván cứng.
Nhớ là khi di chuyển ở người bị nạn có chấn thương xương chậu.
Thì chúng ta phải di chuyển ở trên cái cáng cứng chứ không sử dụng cáng mềm.
Bởi vì sẽ
à di lệch